Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các doanh nghiệp.
Chỉ đạo tổ chức đẩy mạnh phát triển chăn nuôi gia súc, gia cầm, thủy sản và đẩy nhanh tái đàn lợn để phục vụ tăng trưởng chung của ngành.
Cũng như bù đắp lượng thịt lợn bị thiếu do bệnh dịch tả lợn châu Phi, nhất là vào dịp Tết Nguyên đán Canh Tý vào đầu năm 2020.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị tổ chức việc nuôi tái đàn lợn thận trọng, hiệu quả.
Và giảm thiểu nguy cơ tái phát dịch bệnh theo hướng dẫn và quy định hiện hành nhằm sớm góp phần bình ổn giá thịt lợn.
Áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học, kết hợp sử dụng các chế phẩm nâng cao sức đề kháng cho vật nuôi.
Chính quyền cơ sở và các cơ quan thú y địa phương tổ chức kiểm tra xác nhận điều kiện nuôi tái đàn.
Hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp chăn nuôi lớn, các trang trại, gia trại có điều kiện đảm bảo chăn nuôi an toàn sinh học.
Được tái đàn và phát triển đàn lợn của địa phương.
Chỉ đạo Ban chỉ đạo 389 của địa phương, chính quyền các cấp và các cơ quan chuyên môn tập trung tổ chức ngăn chặn.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp nhập lậu, vận chuyển, buôn bán trái phép động vật, sản phẩm động vật, đặc biệt là lợn, sản phẩm lợn ra vào Việt Nam.